Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân, Tổng thống nước Cộng hòa Indonesia Joko Widodo và phu nhân.
Bắt đầu thăm cấp nhà nước Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 9.
Chuyến thăm cấp nhà nước Việt Nam của Tổng thống Indonesia diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Có những bước tiến mới kể từ sau chuyến thăm chính thức Indonesia của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 8 năm 2000.
Và là điểm nhấn quan trọng giúp định hướng hợp tác hai nước trong giai đoạn mới sau 5 năm thiết lập đối tác chiến lược.
Vào chiều nay, lễ đón chính thức Tổng thống Cộng hòa Indonesia và phu nhân đã diễn ra tại Phủ Chủ tịch.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Việt Nam và Indonesia thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 30 tháng 12 năm 1950.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Indonesia được xây dựng trên nền tảng vững chắc.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno xây dựng.
Được các thế hệ lãnh đạo, nhân dân hai nước dày công vun đắp, xây dựng và phát triển.
Năm 2018 đánh dấu chặng đường 5 năm đầu tiên hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Và hai bên đang thúc đẩy sớm hoàn thành xây dựng chương trình hành động mới cho giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Từ khi Việt Nam và Indonesia thiết lập quan hệ đối tác chiến lược đến nay.
Hai nước đã đạt được nhiều thành tiệu về cả chiều rộng lẫn chiều sâu thông qua các chuyến thăm.
Tiếp xúc cấp cao, ký nhiều thỏa thuận hợp tác trên nhiều lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa.
Hai bên hiện đã ký hơn 30 hiệp định trên nhiều lĩnh vực và thường xuyên trao đổi.
Thúc đẩy hợp tác tại hai diễn đàn quan trọng là Ủy ban Hợp tác về Khoa học và Công nghệ và Ủy ban Hợp tác song phương.
Đặc biệt, một trong những thành tiệu nổi bật nhất là chuyến thăm chính thức Cộng hòa Indonesia.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 8 năm 2017.
Đây là chuyến thăm có ý nghĩa lịch sử đặc biệt quan trọng và mang tính biểu tượng rất lớn.
Đánh dấu quan hệ hai nước chuyển sang một giai đoạn mới gần gũi hơn, sâu sắc hơn và toàn diện hơn.
Đồng thời thắt chặt quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Dân Chủ Indonesia đấu tranh.
Ngoài ra, hai bên đã hợp tác chặt chẽ và tích cực trên các diễn đàn quốc tế như Liên Hợp Quốc.
Phong trào không liên kết, ASEAN và các tổ chức quốc tế khác.
Đặc biệt qua các cuộc tiếp xúc, cả cấp lãnh đạo, chuyên gia, doanh nghiệp hai bên đều chia sẻ nhiều quan điểm, lập trường.
Nhất trí cao việc phát huy tình đoàn kết của các quốc gia trong khối ASEAN.
Phát huy vai trò trung tâm của ASEAN để xử lý các vấn đề kinh tế, chính trị.
Có tính chất khu vực và quốc tế, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Thực tế, 63 năm thiết lập quan hệ ngoại giao đã minh chứng Indonesia là đối tác quan trọng.
Giàu tiềm năng đối với Việt Nam và ngược lại.
Chúng ta có thể tin tưởng chắc chắn rằng.
Quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia sẽ phát triển tốt đẹp.
Phục vụ lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước.
Cũng như đóng góp xứng đáng vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.